Tiếp bà Kate Moran, đại sứ Ireland tại Việt Nam, chào từ biệt kết thúc nhiệm kỳ công tác.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng trước việc kim ngạch thương mại hai chiều có bước tăng trưởng mạnh trong nhiệm kỳ của đại sứ.
Thủ tướng đánh giá cao những đóng góp hiệu quả của bà đại sứ và Đại sứ quán Ireland tại Việt Nam.
Trong việc thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Ireland thời gian qua.
Thủ tướng cảm ơn chính phủ Ireland nói chung và đại sứ nói riêng.
Đã tích cực thúc đẩy ký hiệp định thương mại tự do Việt Nam EU EVFTA.
Đồng thời đề nghị Ireland tiếp tục tác động để Nghị viện châu Âu sớm phê chuẩn hiệp định trong năm nay.
Đại sứ Keith Moran nhấn mạnh, dù cách xa về địa lý, quan hệ hai nước vẫn rất gần gũi và hợp tác hiệu quả nhiều mặt.
Ireland rất coi trọng hoạt động hợp tác thương mại với Việt Nam và với sự hỗ trợ của các cơ quan chức năng Việt Nam.
Ireland đã mở một văn phòng thương mại tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Đại sứ cho biết Ireland sẽ tiếp tục đề nghị Nghị viện châu Âu phê chuẩn hiệp định này.